Hôm qua ngày 14 tháng 7 năm 2015, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Vĩnh Phúc cho biết, đơn vị vừa phát hiện bắt giữ vụ vận chuyển sản phẩm động vật đã bốc mùi hôi thối đang trong quá trình phân hủy.
Nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường đã phối hợp với Phòng Cảnh sát giao thông Công an tỉnh kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 29C 09660 do Nguyễn Đức Hách, trú tại huyện Thường Tín, Hà Nội điều khiển, đang lưu thông trên quốc lộ 2A từ thành phố Vĩnh Yên đi Hà Nội.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe chở hàng chục bao tải gồm mỡ trâu bò, tóp mỡ trâu bò đã bốc mùi hôi thối, đang trong quá trình phân hủy, với tổng trọng lượng 4,3 tấn mà không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, không có giấy tờ kiểm định theo quy định.
Chủ số hàng trên là của lái xe Nguyễn Đức Hách và vợ là Nguyễn Thị Lệ Quyên, trú tại Thường Tín, Hà Nội.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đã thu gom và mua số hàng trên ở xã Nghĩa Hưng, huyện Vĩnh Tường, sau đó vận chuyển về huyện Thường Tín, Hà Nội tiêu thụ.
Công an Vĩnh Phúc đã phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành tiêu hủy toàn bộ số thực phẩm nói trên và quyết định xử phạt vi phạm hành chính với số tiền phạt là 3,5 triệu đồng.